Ngày 1 tháng 4, hai tàu SR 413 và 272 đã đưa thi thể của 7 thuyền viên được tìm thấy trên tàu Hải Thành 26 BLC vào bờ.
Như vậy, cùng với hai thi thể thuyền viên đã được đưa vào bờ trước đó, tất cả 9 thi thể thuyền viên bị nạn của tàu này đã được đưa vào bờ để tiến hành nhận dạng và bàn giao cho gia đình nạn nhân đưa về quê an táng.
Theo Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3, vào 8 giờ sáng ngày 1 tháng 4, đội thợ lặn đã tìm thấy thi thể thuyền viên mắc kẹt trong khoang tàu Hải Thành 26 và đưa ra ngoài.
Tiếp đó qua camera quan sát, phát hiện thêm thi thể hai thuyền viên trong buồng máy.
Thi thể các thuyền viên đang được các tàu tìm kiếm cứu nạn đưa vào bờ để nhận dạng và thực hiện các thủ tục pháp lý.
Đại diện Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 cho biết, việc trục vớt cũng như điều tra nguyên nhân vụ tai nạn sẽ được cơ quan chức năng triển khai.
Sau khi công tác tìm kiếm các thuyền viên hoàn tất.
Trước đó, đêm ngày 27 tháng 3, tàu Hải Thành 26 trọng tải hơn 3.000 tấn chở clinker từ Hải Phòng đi Cần Thơ.
Khi đến vùng biển cách Vũng Tàu 44 hải lý về phía đông đã bị một tàu khác tông chìm.
Thuyền trưởng và một thuyền viên được cứu sống, 9 người mất tích.
Sau 5 ngày với nhiều nỗ lực, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy 9 thuyền viên tàu Hải Thành 26 mất tích.
Tất cả đã tử vong.